Người ta đánh giá là cái vị thành niên là một trong bốn giai đoạn của con người dễ tổn thương nhất.
Vì lúc đấy là những cái nhất là thay đổi về cơ thể, hình thể.
Như chúng ta thấy là ở nhỏ thì chưa dậy thì da mịn màng mọi cái.
Nhưng đến vị thành niên ấy, thì là bắt đầu trứng cá.
Hai thì là những cái vấn đề về tâm lý từ lúc trong gia đình ra xã hội.
Và từng bước anh phải chịu trách nhiệm với xã hội.
Thì đấy là cái thứ hai.
Cái thứ ba ấy là bắt đầu anh phải học tập và làm việc một cách độc lập.
Thì đấy là những cái mà tức là ở cái vị thành niên thay đổi như vậy.
Thế thì với những cái trường hợp.
thì với những cái trường hợp đó
Với những cái trường hợp bình thường mà không có cái trong cái điều kiện rất là ổn định.
Thì người ta thấy cũng khoảng đến 30% là có những cái vấn đề.
Những vấn đề này sau có thể phát triển thành bệnh lý.
Nhưng cũng có thể là người ta sẽ qua được.
Mà nếu mà qua được thì tính nữa thì còn nhiều hơn.
Thế như vậy thì chúng ta thấy là trong điều kiện bình thường đã thế.
Thế thì trong cái điều kiện ví dụ như cách ly xã hội như này.
Thì nó sẽ thay đổi hoàn toàn cái rất là.
Rõ rệt môi trường của mỗi người.
Tức là cái sự phát triển đấy nó lại thay đổi đột ngột như thế.
Thế nên cái sự thích ứng thì nó sẽ càng khó khăn hơn.
Thế nên với những cái chưa có cái nghiên cứu.
Rõ ràng là có tăng hơn không?
Thế nhưng mà ở đây chúng ta thấy là những cái ảnh hưởng đến cái sự phát triển về lâu dài.
Cũng như là những cái.